Tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh, Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam TKV.
Đã tổ chức hội nghị sơ kết quý 2 6 tháng đầu năm 2018 và triển khai nhiệm vụ quý 3 6 tháng cuối năm 2018.
Trong 6 tháng đầu năm 2018, Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam đã sản xuất tiêu thụ đạt và vượt kế hoạch giao.
Trong đó than nguyên khai sản xuất đạt hơn 20 triệu tấn, than sạch thành phẩm đạt 19,3 triệu tấn.
Than tiêu thụ đạt gần 22 triệu tấn, tăng 3,8 triệu tấn. Doanh thu toàn tập đoàn đạt gần 66.000 tỷ đồng.
Than tồn kho còn 6,53 triệu tấn, giảm 2,47 triệu tấn so với đầu năm. Sản xuất alumin đạt 654.000 tấn.
Đạt được kế hoạch trên là do tập đoàn đã làm tốt công tác thị trường, nắm bắt được thời cơ để tiêu thụ sản phẩm đúng lúc, giá tốt và thị trường tốt.
Điển hình như việc chuyển tiêu thụ alumin từ đóng bao gói 100% sang tiêu thụ hàng rời.
Phù hợp với yêu cầu của người sử dụng và đa dạng khách hàng từ các năm trước đến nay đã phát huy hiệu quả.
Trong thời gian tới, tập đoàn sẽ điều hành cân đối giữa sản xuất, tiêu thụ than tại các vùng để giảm tồn kho than.
Phấn đấu tăng tối đa các sản phẩm khoáng sản, hóa chất, sản lượng điện thương phẩm để ổn định việc làm.
Đáp ứng nhu cầu than cho các hộ tiêu thụ đã ký kết hợp đồng với tập đoàn.